Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mới nhất trong ngày.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội sau khi nới lỏng giãn cách xã hội, dịch bệnh tại thành phố có dấu hiệu quay trở lại và bùng phát nhiều ổ dịch mới.
Chủ tịch thành phố Chu Ngọc Anh đã ban hành công điện khẩn yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Mời quý vị cùng theo dõi chi tiết.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành công điện số 25 về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Hiện tại, thành phố đã ghi nhận gần 5.000 ca mắc, trong số đó, số ca cộng đồng tăng nhanh với 1.704 ca mắc, chiếm tỷ lệ 35.
Đồng thời, số ca mắc do lây nhiễm thứ phát cũng tăng lên.
Dịch bệnh đã xuất hiện trên 30 trên 30 quận, huyện, thị xã, trong đó có nhiều chùm ca bệnh tại các khu dân cư có mật độ cao, các khu trung cư, khu công nghiệp.
Từ các hoạt động tại chợ dân sinh, đám hiếu hỉ, việc tụ tập ăn uống, các địa điểm công cộng và sự kiện tập trung đông người.
Khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động các cơ sở thu dung điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 không có triệu chứng, triệu chứng nhẹ theo mô hình trạm y tế lưu động.
Ubnd tp tiếp tục đôn đốc đẩy nhanh tiến.
Độ tiêm vaccine, đặc biệt là tiêm mũi thứ hai với người trên 50 tuổi.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi theo đúng lộ trình hạ dần độ tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bảo đảm về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Bên cạnh đó, tiếp tục thực hiện việc điều tra truy vết thần tốc, việc khoanh vùng cách ly được thực hiện trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Tiếp tục thông điệp 5K và đề cao ý thức phòng chống dịch của người dân.
Thực hiện nới lỏng, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình và ở những nơi an toàn có đủ điều kiện.